Ngày 12 tháng 5, tại di tích quốc gia đặc biệt km số 0, thị trấn Lạt, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã tổ chức lễ xuất quân liên hoan tuyên truyền lưu động.
Kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh và truyền thống bộ đội Trường Sơn 19 tháng 5 năm 1959.
Sau khi phát lệnh xuất quân, các đội tuyên truyền lưu động của 11 tỉnh sẽ lên đường thực hiện nhiệm vụ.
Tuyên truyền 16 điểm dọc tuyến đường Hồ Chí Minh.
Lễ xuất quân tuyên truyền lưu động dọc tuyến đường Trường Sơn nhằm tuyên truyền giá trị ý nghĩa.
Lịch sử tầm vóc thời đại của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, đường lối cách mạng.
Đường lối kháng chiến chống Mỹ cứu nước của Đảng ta, đó là phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tinh thần chủ động sáng tạo của quân và dân, sức mạnh của hậu phương lớn miền Bắc với tiền tuyến lớn miền Nam.
Sự giúp đỡ to lớn của bạn bè quốc tế và nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Thể hiện khát vọng hòa bình, ý chí bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Thực hiện thắng lợi sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa, hội nhập quốc tế, xây dựng nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa ngày càng giàu mạnh.